Bản thân các thành viên đều được tập huấn kiến thức phòng dịch kỹ càng, để từ đó truyền đạt một cách dễ hiểu đến với mọi người, cùng nhau phối hợp thực hiện.
Có thể thấy đây chính là yếu tố quan trọng để nâng cao hiệu quả phòng chống dịch bệnh.
Thực ra là trong những cái mùa mà để chăm cây thì vẫn phải tưới hàng ngày.
Thế nhưng mà cái tiềm ẩn cái nguy cơ về dịch, phòng dịch thì thực ra là nếu ẩm thấp nhiều thì là sẽ có muỗi.
Cho nên ở đây là chúng tôi tưới.
Là vào buổi sáng và những cái lúc mà chiều chiều mát, cho nên là cái ẩm thấp nó cũng không lưu lại mấy.
Bà con cũng nắm rất rõ là cái sốt xuất huyết là cái bệnh dịch rất là nguy hiểm.
Vì bà con cũng đã thấy là ở tại khu vực miền Nam là cũng đã có rất nhiều trường hợp là đã tử vong.
Thành ra là bà con ở đây thì cũng không chủ quan.
Cách đây khoảng 3 đến 4 năm thì phường Phương Canh cũng là một trong số những điểm báo động đỏ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Về tỷ lệ người dân mắc sốt xuất huyết.
Và ở thời điểm đó thì chúng tôi cũng đã triển khai thực hiện sự chỉ đạo của Đảng, chính quyền địa phương cũng đã nỗ lực hết sức để triển khai đồng bộ, tích cực, hiệu quả các giải pháp tuyên truyền đến người dân về thực hiện các công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là phòng chống dịch ngay từ hộ gia đình.
Trước đó, cuối tháng 7 năm 2022, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành công văn về việc tăng cường công tác phòng chống sốt xuất huyết và các dịch bệnh truyền nhiễm khác.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền, vận động người dân triển khai quyết liệt chiến dịch diệt muỗi, lăng quăng, bọ gậy trên địa bàn. Thành lập các tổ phòng.
trước đó ủy ban nhân dân thành phố hà nội yêu cầu ủy ban nhân dân thành phố hà nội yêu cầu ủy ban nhân dân các quận huyệt thị xã tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền vận động người dân
Đã phát huy hiệu quả giúp người dân.